các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cả nước về tỷ lệ ca nhiễm trên quy mô dân số, tỉnh Bình Dương đang bước vào giai đoạn nước rút.
Khi chỉ còn 5 ngày nữa là tới thời hạn ngày 15 tháng 9 với mục tiêu trở lại trạng thái bình thường mới.
Với những đặc thù riêng, thủ phủ công nghiệp Bình Dương đang có nhiều nỗ lực để điều trị cho F0.
Và chuẩn bị cho ngày mở cửa trở lại.
Vì sao tỷ lệ ca nhiễm cao, tử vong thấp?
Đã có tổng cộng 141.765 ca mắc trong cộng đồng tại Bình Dương.
Tính từ đợt bùng phát dịch thứ tư, theo thống kê của Sở Y tế.
Tới ngày 8 tháng 9.
Nếu tính trên quy mô dân số khoảng 2,6 triệu người.
Thì đã có trên 5,4% dân số Bình Dương bị nhiễm COVID-19.
Đây là tỷ lệ cao nhất cả nước, vượt qua cả thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy tỷ lệ ca nhiễm cao đáng lo ngại tới đâu?
Cũng theo thống kê từ ngành y tế Bình Dương.
Có tới 80% người nhiễm COVID-19 tại Bình Dương là có biểu hiện nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Vì vậy, sau khi được cách ly điều trị.
tới nay đã có trên tám mươi tám năm trăm bảy mươi ba
8.500 bệnh nhân F xuất viện, trên 60% tổng số ca mắc.
Số ca tử vong là 1.210 người, chiếm gần 1% tổng số ca mắc.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Trường, giám đốc Sở Y tế cho biết.
Tỷ lệ ca tử vong của Bình Dương là mức trung bình theo thông lệ.
Trong khi tỷ lệ khỏi bệnh và xuất viện lại rất cao.
Bình Dương nỗ lực xét nghiệm lấy mẫu trong cộng đồng liên tục.
Là một phần nguyên nhân dẫn tới số F0 được ghi nhận khá cao.
Nhưng ở khía cạnh tích cực, bác sĩ Trương cho rằng.
Số ca covid mười chín của Bình Dương là con số thực.
Từ việc phát hiện, bóc tách được F đưa đi cách ly điều trị.
Đã giúp tăng tỷ lệ khỏi bệnh và giảm tỷ lệ tử vong.
Trong đợt xét nghiệm diện rộng từ đầu tháng 8 năm 2021 tới nay.
Bình Dương đã lấy mẫu cho trên 3,9 triệu lượt người.
Qua đó phát hiện gần 95.400 F, tỷ lệ 2,42%.
Một số chuyên gia cho rằng, với đặc điểm dân số vàng.
Nhiều người trẻ trong độ tuổi lao động cũng là một phần nguyên nhân.
Cho thấy tỷ lệ F tại Bình Dương khỏi bệnh cao.
Thành trì khu điều trị giã chiến.
Số ca mắc COVID-19 được phát hiện tăng nhanh.
Khiến thời gian đầu Bình Dương có thời điểm lúng túng thiếu sót.
Nhưng tới nay, với sự nỗ lực góp sức của doanh nghiệp.
Cộng đồng và chủ động của cơ quan chức năng.
Thì tình hình đã dần ổn định.
Theo đánh giá của một thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Với thế mạnh là thủ phủ công nghiệp.
Hàng loạt khu điều trị giã chiến đã được doanh nghiệp hỗ trợ xây dựng.
Từ việc cải tạo các nhà xưởng xây sẵn và bàn giao cho nhà nước.
Để cách ly điều trị f.
Bình Dương hiện có 30 cơ sở điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Với tổng số trên 35.600 giường bệnh.
Hàng chục khu cách ly tập trung với khả năng đáp ứng trên 65.000 người.
Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hồng Trương cho biết.
Chủ trương của Bình Dương là sau khi xét nghiệm phát hiện f.
Thì sẽ đưa hầu hết vào cơ sở điều trị hoặc cách ly.
Chỉ một phần rất nhỏ F0 tự cách ly điều trị tại nhà.
Bình Dương hiện còn 3 đô thị gần với thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều ca mắc COVID-19 là thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Tuy đánh giá số lượng F có xu hướng giảm.
Nhưng Sở Y tế tỉnh Bình Dương vẫn chưa khẳng định khi nào là đỉnh dịch.
Vì nhiều yếu tố tiềm ẩn trong cộng đồng.
Tới nay đã có 4 huyện trở thành vùng xanh là Bắc Tân Uyên.
Phú Giáo, Bào Bàng và Dầu Tiếng.
Hai đô thị đang có định hướng nới lỏng dần giãn cách xã hội.
Là Thủ Dầu Một và Bến Cát.
Nhiều chuyên gia đánh giá, khi đã khoanh vùng được các ổ dịch.
Và đã có các cơ sở cách ly điều trị.
Thì Bình Dương sẽ hướng tới được mục tiêu trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhiều lực lượng tăng cường, khu điều trị Thới Hòa không còn cảnh F0 giành suất ăn.
Trước đó tại Bình Dương đã xảy ra vụ việc giành suất ăn tại khu điều trị Thới Hòa.
Được biết đến thời điểm này, không chỉ số lượng bữa ăn được tăng cường.
Mà chất lượng cũng được củng cố để đảm bảo cho sức khỏe F sớm khỏi bệnh.
Chấm dứt tình trạng lộn xộn khi F tranh giành đồ ăn.
Trở lại vài ngày sau vụ việc, khu điều trị dã chiến Thới Hòa.
Thuộc Bệnh viện Giã chiến số 1 tỉnh Bình Dương, ghi nhận khu điều trị này.
Đã trở lại ổn định, trật tự, không còn xảy ra tình trạng F0 xô rào.
Giành suất ăn như sự cố xảy ra một ngày trước đó.
Nhiều công an, cảnh sát cơ động đã được tăng cường để đảm bảo an ninh trật tự.
Và hàng trăm tình nguyện viên, thanh niên tình nguyện đã có mặt hỗ trợ điều phối đồ ăn.
Các F trong khu điều trị ở tại chỗ, lực lượng chức năng mang đồ ăn tới từng dãy.
Và chính các bệnh nhân đang điều trị tại đây đã làm tình nguyện viên.
Tới lấy đồ ăn phát cho mọi người trong dãy.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương.
Tất cả các bệnh nhân F đều được chăm sóc y tế, phát thuốc miễn phí.
Ngoài ra, bệnh nhân còn được cung cấp đồ ăn miễn phí 3 bữa mỗi ngày.
Bao gồm hai bữa chính và một bữa sáng.
Trong đó ngoài số lượng suất ăn đủ thì chất lượng cũng được chăm chút.
Để giúp cho bệnh nhân F sớm khỏi bệnh.
Mức hỗ trợ suất ăn cho bệnh nhân COVID-19 tại Bình Dương được hỗ trợ thêm.
Cao hơn quy định chung của nhà nước.
Tại khu điều trị Thới Hòa, hiện có tới 12 cơ sở cung cấp suất ăn với quy mô công nghiệp.
Nên đảm bảo cung cấp đủ, đảm bảo chất lượng hàng chục ngàn suất ăn mỗi ngày.
Anh Nguyễn Thiên Tài, 37 tuổi, bệnh nhân F đang điều trị tại khu Thới Hòa cho biết.
Anh bị nhiễm COVID-19 và đã vào khu điều trị này được 10 ngày.
Anh Tài cho biết, anh thấy điều kiện sinh hoạt ở khu vực mình sinh sống đảm bảo thoáng mát.
Mỗi người có giường riêng, có quạt, có thiết bị đo huyết áp, nhịp tim, có khu vực vệ sinh sạch sẽ.
Về sự cố việc F0 xô rào giành suất ăn một ngày trước, anh Tài cho biết chỉ xảy ra tại một khu vực.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương cho biết, sự cố sáng mùng 3 tháng 9 xảy ra tại khu điều trị Thới Hòa.
Chỉ là cục bộ, do vào đêm trước đó có hàng ngàn F0 được Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Covid-19 thị xã Tân Uyên trung chuyển tới nhưng lại không báo cơm, không phối hợp nhịp nhàng.
Với khu điều trị nên có xảy ra tình trạng đồ ăn tới thiếu, chậm trong buổi sáng cho số F0 tăng thêm.
Một số bệnh nhân F0 nôn nóng không giữ trật tự nên đã xô đẩy, giành giật đồ ăn.
Sự cố này đã được chấn chỉnh và chấm dứt ngay trong ngày.
Hiện khu điều trị dã chiến Thới Hòa đang chăm sóc điều trị cho trên 13.000 bệnh nhân F.
Và đang mở rộng lên quy mô khoảng 27.000 giường.
Là một trong những khu điều trị dã chiến lớn nhất tỉnh Bình Dương.
Một lãnh đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương cho biết.
Tỉnh xem các bệnh viện dã chiến như các bộ lọc công nghiệp.
Hiện các bộ lọc này đang hoạt động tốt.
Minh chứng là số bệnh nhân xuất viện mỗi ngày đều tăng và đạt tỷ lệ cao.
Bình Dương thận trọng dù diễn biến dịch COVID-19 đang đi ngang.
Có thể thấy lúc này Bình Dương đang rất thận trọng dù diễn biến dịch COVID-19 đang đi ngang.
Những ngày qua, tại Bình Dương.
Số ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2 đã có xu hướng giảm xuống.
Trong khi số người khỏi bệnh và xuất viện đã tăng.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Trường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Cần một số liệu trong thời gian ổn định, ít nhất là một tuần.
Chúng tôi mới dự đoán được có đạt đến đỉnh dịch hay chưa.
Vẫn hy vọng Bình Dương sớm đạt đến đỉnh dịch.
Mặc dù số ca mắc COVID-19 của tỉnh Bình Dương rất cao so với tỷ lệ dân số.
Nhưng số ca tử vong thấp và được Bộ Y tế đánh giá là thấp nhất.
Trong cả nước.
Cụ thể, tính đến ngày 8 tháng 9, Bình Dương có gần 141.800 ca mắc COVID-19.
Nhưng số ca tử vong chỉ chiếm 0,85%, tức là 1.210 người.
Để kéo giảm tỷ lệ tử vong, Bình Dương đã áp dụng giải pháp.
Chăm sóc kỹ các ca F0 tại nhà, đưa y tế xuống tận khu phố và ấp.
Làm được điều này, các địa phương đã thành lập thêm trạm y tế lưu động.
Tại các phường.
Đây là lực lượng giúp xử lý kịp thời các tình huống bất ngờ.
Ngay tại tuyến dưới, không để.
Bệnh nhân trở nặng mà thầy thuốc không được biết.
Về công tác điều trị, Bình Dương cũng sớm đã áp dụng mô hình tháp 3 tầng.
Và có hệ thống điều phối chuyển viện hợp lý.
Đối với f nhẹ, không có triệu chứng ở tầng một.
Bệnh nhân trung bình và bệnh nền ở tầng 2, trở nặng được chuyển lên tầng 3.
Hệ thống điều phối này đã góp phần giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.
Giúp lực lượng y bác sĩ có điều kiện chăm sóc bệnh nhân nặng.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Trường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết.
Để kéo giảm tỷ lệ số ca tử vong, với sự hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bình Dương đã sử dụng thuốc kháng đông, kháng viêm cho bệnh nhân từ rất sớm.
Trong thời gian tới, để giảm mức độ lây lan dịch.
Cũng như không còn bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Bình Dương xác định việc tiêm vaccine là rất quan trọng.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Trương khẳng định.
Chỉ khi nào tất cả được tiêm vaccine có độ bao phủ cao.
Thì lúc đó mới cơ bản khống chế được dịch bệnh trong cộng đồng.
Giảm tỷ lệ tử vong, mau chấm dứt giãn cách xã hội, trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ huy động mọi nguồn vaccine của Bộ Y tế phân bổ về cho tỉnh.
Hiện tại Bình Dương có 4 địa phương vùng xanh, một vùng vàng và 4 vùng đỏ.
Bình Dương đặt mục tiêu ngày 15 tháng 9 cơ bản kiểm soát dịch bệnh, trở về trạng thái bình thường mới.
Để đạt được mục tiêu này, Bình Dương đang đẩy mạnh mô hình.
Mỗi xã phường thị trấn là một pháo đài, mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận chống dịch.
Để huy động mọi nguồn lực tham gia dập dịch.
Sự thận trọng của ngành y tế cũng sát với chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh Bình Dương.
Mặc dù áp lực tái khởi động guồng máy sản xuất hiện tại đang rất lớn.
Song tỉnh Bình Dương vẫn đặt ra những yêu cầu chặt chẽ cho các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ông Nguyễn Hoàng Thao, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương cho biết.
Những nơi nào đáp ứng được ba tại chỗ cộng với sự an toàn, công nhân xanh.
Xí nghiệp xanh, nhà ở xanh thì tiếp tục cho hoạt động.
Chúng tôi thận trọng, cân nhắc nếu chỉ giới hạn ba tại chỗ.
Ăn tại chỗ, ở tại chỗ, làm việc tại chỗ thì vẫn chưa đáp ứng.
Theo các chuyên gia y tế, dù Bình Dương sắp đưa thành phố Thủ Dầu Một trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhưng những khó khăn mà Bình Dương phải vượt qua để có thể khống chế được dịch bệnh vẫn còn nhiều.
Bình Dương đang tiêm vaccine với tốc độ nhanh nhất có thể.
Công tác giãn cách xã hội cũng đang được duy trì, đảm bảo.
Bình Dương cũng tiếp tục đề nghị Trung ương chi viện thêm nhân viên y tế để có thể nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Theo kế hoạch, sau ngày 10 tháng 9, Bình Dương sẽ nới lỏng hầu hết các huyện, thị xã, thành phố.
Và chỉ còn một số điểm đỏ ở thị xã Tân Uyên, thành phố Thuận An và thành phố Dị An sẽ còn siết chặt.
Địa phương này đang lên kế hoạch trở lại trạng thái bình thường mới toàn bộ sau ngày 15 tháng chín.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Nguyễn Văn Lợi nhìn nhận, tuy gọi là vùng xanh nhưng xung quanh vẫn có các điểm đỏ.
Vì vậy, công tác xét nghiệm sàng lọc tìm F0 đòi hỏi phải thực hiện liên tục tại các khu vực này.
Không bỏ sót F dẫn đến bùng phát ổ dịch mới.
Theo ông Lợi, hiện nay công tác phòng chống dịch bệnh đã chuyển sang trạng thái sống chung với dịch.
Do đó, việc phát hiện, xử lý các ổ dịch mới trong thời gian tới đây sẽ được thực hiện ở trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, để đạt được hiệu quả nhất.
Các địa phương xem xét nghiệm là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên để kịp thời kiểm soát tốt dịch bệnh.
Đồng thời quản lý, giám sát chặt việc chấp hành phòng chống dịch của cá nhân, tổ chức, đơn vị.
Tuyệt đối không để dịch bệnh lây lan.
Nhận định số F0 ghi nhận nhiều hầu hết nằm trong khu vực đã khoanh vùng sàng lọc.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương tin tưởng dịch bệnh đang được kiểm soát.
Từ đó, Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương giao Ủy ban nhân dân tỉnh này chuẩn bị kế hoạch, phương án hoạt động của tỉnh.
Trong trạng thái bình thường mới sau ngày 15 tháng 9, mở cửa trở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh trong trạng thái bình thường mới.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những thông tin nóng nhất.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.